Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, liên quan đến vụ án đại gia Thiện Soi cho vay lãi nặng.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mới ra quyết định truy tố 3 bị can là.
Lâm Thị Thu Trà sinh năm 1974, Đặng Thị Tuyết Lan sinh năm 1966 và Lâm Vũ Việt Anh sinh năm 1987.
Cùng chú tại thành phố Vũng Tàu về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó, bị can Lâm Thị Thu Trà được xác định có liên quan đến vụ án của ông Lê Thái Thiện sinh năm 1966.
Còn gọi là Thiện Soi, và con trai là Lê Thái Phong sinh năm 1993 có hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 4 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Trà và Lan để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ.
Đã xác định Lâm Thị Thu Trà hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến năm 2020, Trà trực tiếp thực hiện việc cho vay tiền.
Hoặc thông qua Đặng Thị Tuyết Lan và Lâm Vũ Việt Anh giúp để thực hiện các hoạt động giao dịch.
Liên quan đến việc cho vay tiền với lãi suất cao và thu hồi nợ.
Khi những người vay tiền không còn khả năng thanh toán thì họ phải dùng tài sản khác như là đất đai.
Nhà cửa để thanh toán cấn trừ các khoản tiền gốc và lãi cho Trà.
Với cách thức và thủ đoạn như trên.
Trà đã thực hiện hành vi phạm tội với nhiều người.
Tổng số tiền cho vay là hơn 921 tỷ đồng, tiền lãi là hơn 86 tỷ đồng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ cũng đã hoàn tất cáo trạng truy tố Lê Thái Thiện, Thiện Soi.
Và Lê Thái Phong là con trai của Thiện Soi về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền thu lợi bất chính gần 100 tỷ đồng.